Bộ Công Thương vừa ký kết luận kiểm tra đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Ngọc Minh Uy.
Kết quả kiểm tra cho thấy công ty này đã có nhiều sai phạm như sau.
Thứ nhất, một số sản phẩm thực phẩm chức năng tại kho của công ty có nhãn gốc chưa đúng với nhãn gốc đã đăng ký với Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế.
Có dấu hiệu vi phạm quy định về ghi nhãn sản phẩm và lưu thông hàng hóa chưa đủ điều kiện trên thị trường.
Thứ hai, một số hợp đồng tham gia bán hàng đa cấp của công ty ký với nhà phân phối không ghi đầy đủ thông tin của nhà phân phối theo quy định.
Thứ ba, Thiên Ngọc Minh Uy chưa thực hiện việc đào tạo cơ bản, cấp chứng chỉ đào tạo cơ bản về bán hàng đa cấp.
Và cấp thẻ thành viên mạng lưới bán hàng đa cấp theo quy định cho toàn bộ nhà phân phối đang hoạt động.
Ngoài ra, đoàn kiểm tra phát hiện trường hợp nhà phân phối không có tên trong danh sách đào tạo cơ bản về bán hàng đa cấp của công ty.
Nhưng vẫn được công ty cấp chứng chỉ đào tạo cơ bản về bán hàng đa cấp.
Thứ tư, Thiên Ngọc Minh Uy không xuất trình được bằng chứng chứng minh rằng công ty đã thực hiện nghĩa vụ thông báo tới một số sở công thương.
Đối với các lần sửa đổi bổ sung giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Thứ năm, năm 2015, công ty đã không giám sát kịp thời để cho cơ sở Thiên Phúc, Ân Thi tại Cốc Ngang, Phạm Ngũ Lão, Kim Động, Hưng Yên.
Thực hiện không đúng nghĩa vụ hoàn tiền lại khi mua lại hàng hóa từ nhà phân phối theo quy định.
Thứ sáu, đối với các sản phẩm mỹ phẩm Kangizao, công ty cung cấp thêm dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Cụ thể là cử nhân viên hướng dẫn cách sử dụng và sử dụng sản phẩm để massage cho khách hàng.
Theo các liệu trình tại công ty hoặc một số đại lý của công ty.
Thứ bảy, Thiên Ngọc Minh Uy ký một hợp đồng cấp một mã số khách hàng cho nhà phân phối.
Nhưng cho phép nhà phân phối có nhiều mã số đơn hàng và hưởng quyền lợi theo chương trình trả thưởng đối với các mã số đơn hàng đó.
Với kết luận kiểm tra như trên.
Tùy theo tính chất của hành vi có dấu hiệu vi phạm.
Bộ Công Thương đã chuyển hồ sơ cho các cơ quan liên quan để xử lý hoặc tiến hành điều tra để xử lý theo thẩm quyền.
Riêng đối với các hành vi có dấu hiệu vi phạm các quy định về quản lý hoạt động bán hàng đa cấp.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo Cục Quản lý Cạnh tranh triển khai quy trình xử lý theo quy định của luật cạnh tranh.